Sáng 1 tháng 10, đoàn đại biểu của Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Đã đến viếng hương cụ Huỳnh Thúc Kháng tại nhà lưu niệm của cụ thuộc xã Tiên Cảnh, huyện Tiên Phước.
nhân kỷ niệm một trăm bốn mươi ba năm ngày sinh của cụ huỳnh thúc kháng một mười một nghìn tám trăm bảy mươi sáu
Cụ Huỳnh Thúc Kháng sinh ngày 1 tháng 10 năm 1876 tại làng Thạnh Bình, tổng Tiên Giang Thượng, huyện Tiên Phước, phủ Tam Kỳ.
nay thuộc xã Tiên Cảnh, huyện Tiên Phước, hiệu là Mính Viên.
Cụ Huỳnh là Bộ trưởng Bộ Nội vụ từ năm 1946 đến năm 1947 và quyền Chủ tịch nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Giai đoạn từ ngày 31 tháng 5 đến ngày 21 tháng 9 năm 1946.
Trước đó, cụ từng giữ chức Viện trưởng Viện Dân biểu Trung Kỳ thời thuộc Pháp.
Cụ Huỳnh nổi tiếng với tài năng, đức độ và lòng yêu nước.
Năm 1927, cụ Huỳnh sáng lập tờ báo Tiếng Dân, một tờ báo được xuất bản tại Huế vào năm 1927.
Và bị chính quyền thời bấy giờ đình bản.
Năm 1943, ngày 21 tháng 4 năm 1947, cụ Huỳnh lâm bệnh nặng và mất tại huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Và được an táng trên đỉnh núi Thiên Ấn, Quảng Ngãi.
Hiện nhà lưu niệm cụ Huỳnh Thúc Kháng đã thành di tích quốc gia cần được bảo vệ, là địa chỉ đỏ.
Để giáo dục truyền thống yêu nước cho các thế hệ trẻ hôm nay và mai sau.